Ngày 30 tháng 4, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến dự lễ khánh thành.
Bàn giao hệ thống máy RO lọc nước mặn thành nước ngọt tại xã Châu Hòa, huyện Giồng Trôm, tỉnh Bến Tre.
Cùng dự có đồng chí Trương Vĩnh Trọng, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Phó Thủ tướng Chính phủ.
Tại buổi lễ, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân ân cần thăm hỏi, chia sẻ những khó khăn của bà con.
Do hạn mặn phải mua nước ngọt từ nơi khác chuyển về sử dụng với chi phí cao trong thời gian qua.
Đồng thời hy vọng rằng khi có máy lọc nước ro này sẽ giúp bà con đỡ vất vả và cùng nhau vượt qua khó khăn.
Trong mùa hạn hán, xâm nhập mặn gay gắt như hiện nay.
Hệ thống máy ro lọc nước mặn thành nước ngọt do Tổng công ty Khí Việt Nam thuộc Tập đoàn Dầu khí Việt Nam.
Tài trợ thông qua Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Bến Tre.
Máy lọc có công suất 8 mét khối một giờ, cung ứng nước ngọt cho khoảng 10.000 hộ dân tại xã Châu Hòa.
Và các xã lân cận với kinh phí đầu tư xây lắp 1,25 tỷ đồng.